Những ngày qua, người dân tụ tập đông đến khu cách ly lớn nhất của thành phố Hồ Chí Minh.
Ở khu ký túc xá Đại học Quốc gia để gửi đồ cho người thân trong khu cách ly.
Điều này khiến cho lực lượng chức năng làm việc rất vất vả.
Và gia tăng nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh do tụ tập đông người.
Ubnd tp Hcm đã chỉ đạo lực lượng chức năng giám sát, chấm dứt tình trạng này.
Không còn cảnh đông người tụ tập tại khu ký túc xá Đại học Quốc gia như mấy ngày qua.
Đến ngày 25 tháng 3, vẫn còn một vài người dân đến đây để gửi đồ cho người thân.
Nhưng đã được hướng dẫn không nhận gửi đồ vào khu cách ly.
Hiện cơ quan chức năng vẫn phải bố trí hơn 10 người tại cổng.
Để kiểm soát việc gửi đồ cần thiết và không cần thiết.
Đồng thời phía ngoài bố trí thêm nhân viên trực, dùng loa để thông báo.
Không nhận đồ dùng không cần thiết cho người cách ly.
Sở Y tế tp hcm cho biết vừa đưa vào khai thác thêm hai khu ký túc xá khác.
Của Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh và khu ký túc xá Đại học Ngoại ngữ Tin học.
Vài ngày tới sẽ đưa vào khai thác thêm 10 khu cách ly mới ở vùng ven, thưa dân cư.
Hiện đã có trên 9 người được đưa vào 10 khu cách ly tập trung.
Khách sạn resort tại huyện đảo Cần Giờ.
Hơn 500 chỗ đã tiếp nhận đủ người cách ly có thu phí.